Tại khu vực biển cách Tây Nam Vũng Tàu 13 hải lý, tổ công tác của đoàn trinh sát số 2 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện và kiểm tra tàu vận tải mang số hiệu LA 05058 TS đang vận chuyển 50 tấn đường cát.
Trên tàu có 4 thuyền viên, tàu do ông Huỳnh Văn Hùng, thường trú tại Cần Đước, Long An là thuyền trưởng.
Qua kiểm tra phát hiện 4 thuyền viên trên tàu không có chứng chỉ chuyên môn hành nghề.
Toàn bộ 50 tấn đường cát không có hóa đơn chứng tử, chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã lập biên bản, hoàn thiện hồ sơ ban đầu, tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.